Và phát huy cho được mạnh mẽ hơn nữa truyền thống văn hiến cách mạng, tinh thần yêu nước, tính chủ động sáng tạo, ý chí vươn lên, tự lực tự cường của cán bộ, đảng viên và nhân dân.

từ chủ trương của bộ công an để được bàn giao nhà cho các hội gia đình có hoàn cảnh khó khăn

anh mào văn năm không có khả năng lao động sống dựa vào nguồn trợ cấp bảo trợ xã hội
và sự hỗ trợ bố mẹ đã trên tám mươi tuổi
Chủ đề của diễn đàn xoay quanh 4 nội dung: hợp tác, sáng tạo, pháp trị, cùng thắng để tiến hành thảo luận. Trong bài phát biểu ghi hình trực tuyến tại lễ khai mạc diễn đàn, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.

và ubnd tổ quốc việt nam tỉnh lai châu hỗ trợ xây dựng nhà cho hộ nghèo khó khăn về nhà ở

sáu mươi triệu đồng cho mỗi căn nhà tuy không nhiều nhưng với anh đây là số tiền rất lớn

anh không khỏi xúc động khi được nhận ngôi nhà mới
Đe dọa an ninh. Các nước cần tăng cường hỗ trợ nhau về khoa học, công nghệ.
thì được cảm ơn nhà nước nhiều lắm

bây giờ cảm ơn nhà nước làm cho căn nhà mới thì phấn khởi nhiều
thực hiện đề án sau bốn năm công an tỉnh lai châu được sao đảm nhiệm hỗ trợ xây mới hoàn toàn ba trăm linh
căn nhà theo tiêu chuẩn ba cứng nền cứng khung cứng mái cứng với mức hỗ trợ sáu mươi triệu đồng

Công an tỉnh Lai Châu được giao đảm nhiệm hỗ trợ xây mới hoàn toàn 300 căn nhà theo tiêu chuẩn ba cứng, nền cứng, khung cứng, mái cứng với mức hỗ trợ 60 triệu đồng một căn nhà xây mới.
Những ngày trung tuần tháng 11 năm 2022, trong không khí khẩn trương của giai đoạn nước rút thực hiện đề án 645, những ngôi nhà đang dần được hoàn thiện. Chủ trương hoàn thiện đến đâu, bàn giao nhà đến đó. Cờ Tổ quốc, ảnh Bác Hồ được đặt trang trọng và ngay ngắn ở gian chính ngôi nhà, thể hiện sự biết ơn của bà con đối với sự quan tâm.
Của Đảng, Nhà nước. Công an tỉnh Lai Châu xác định đây là một trong những nhiệm vụ chính trị mang ý nghĩa nhân văn hết sức sâu sắc, thể hiện tinh thần tương thân, tương ái của dân tộc, gắn kết tình quân dân, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở các địa bàn trọng yếu của tỉnh.
Vì vậy, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã tập trung chỉ đạo quyết liệt các đơn vị chức năng.